Liên quan đến sự cố thuyền chở hàng chục tấn hóa chất bị chìm trên sông Đồng Nai mà truyền hình nhân dân đã thông tin.
Đến chiều tối ngày 18 tháng 11, lực lượng chức năng đã trục vớt được 3 thùng hóa chất.
Đồng thời tiếp tục khắc phục hậu quả và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Theo đó, các lực lượng chức năng gồm Công an tỉnh, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai và chính quyền địa phương.
Đã đến hiện trường khảo sát khu vực xung quanh địa điểm thuyền chìm.
Thống kê lượng hóa chất đang còn trong các bồn ở dưới sông Đồng Nai để có giải pháp nhanh chóng trục vớt.
Đồng thời, làm việc với chủ phương tiện, thuyền trưởng và các bên liên quan để điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra sự cố.
Cũng như trách nhiệm của các cá nhân, đơn vị, doanh nghiệp liên quan.
Bước đầu, qua quan sát có thể thấy thuyền chở hóa chất đã bị xuống cấp nghiêm trọng với nhiều mảnh gỗ đã mục ở phần thân thuyền.